Tổng hợp tại một số địa phương. Theo thống kê tại tỉnh Quảng Bình đã có 2 người chết, mất tích và một người bị thương.
Nhiều tuyến quốc lộ như quốc lộ 15, 9B, 12A đã có những điểm ngập lụt khá sâu và đang bị tạm thời chia cắt và sạt lở.
Tại huyện Quảng Ninh đã có đến hơn 400 hecta lúa chưa kịp thu hoạch và đang bị ngập lụt.
Theo thông tin của Sở Giáo dục và Đào tạo, có đến 35 trường phải tạm dừng khai giảng và con số này có thể sẽ tăng lên.
Tại tỉnh Hà Tĩnh đã có một người chết do rơi xuống cống. Mưa lớn cùng với việc nhà máy thủy điện Hố Hô.
Và một số hồ chứa nước xả lũ gây ngập úng trên diện rộng.
Nhiều địa phương bị chia cắt, các trường học trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã chủ động cho học sinh nghỉ học nhằm đảm bảo an toàn.
Từ tối ngày 3 tháng 9 đến sáng ngày 4 tháng 9 trên địa bàn các huyện miền núi của tỉnh Quảng Trị.
Có mưa to và rất to, gây ngập lụt sâu ở một số vùng.
Tại Hướng Hóa, Đắk Rông và Cam Lộ, lực lượng chức năng đã di rời trên 1.100 hộ dân, trên 5.000 nhân khẩu.
Hiện tại có trên 1.500 ngôi nhà bị ngập lụt.
Hiện tại ở Quảng Trị mưa rất lớn, mực nước ở các sông đang lên cao gây ngập lụt nhiều vùng hạ du.
Hiện tại một số địa phương đang ở trong vùng ngập nước đã cho hoãn khai giảng vào ngày mai mùng 5 tháng 9.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mưa lũ trên địa bàn đã làm một người chết.
Trước tình trạng đường xá bị ngập và nước lũ dâng vào trường học.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Phong Điền đã cho học sinh 5 trường học tại các xã.
Phong Hòa, Phong Bình và Phong Trương nghỉ học.
Tuyến đường Hồ Chí Minh qua huyện miền núi A Lưới xuất hiện 5 điểm ta luy dương.
Ta luy âm bị sạt lở, làm đất đá tràn ra mặt đường gây ách tắc giao thông.
Tại ấp Phước Dân, xã Phước Chỉ, huyện Trảng Bàng, lực lượng công an tỉnh Tây Ninh đã đột kích và bắt quả tang.
Ba người đang đánh bạc, tăng vật thu giữ gồm một bộ dụng cụ lắc xí ngầu, 36 con gà.
Điện thoại di động, 35 xe mô tô các loại, trên 96 triệu đồng.
Qua điều tra ban đầu được biết.
Đầu năm 2018, Phan Việt Hùng trú tại huyện Trảng Bàng móc nối với các đối tượng cờ bạc.
Để tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Để điều hành sòng bạc, Hùng phân công Phạm Văn Hết, chú tại huyện Trảng Bàng.
Phụ trách thu tiền sâu bên tài xỉu.
Hết và Hùng chuẩn bị sẵn một bàn nhựa, bộ dụng cụ lắc tài xỉu để tổ chức cho các đối tượng đánh bạc.
Mỗi trận gà đá ăn thua từ 2 đến 20 triệu đồng.
Cứ mỗi trận đá gà phải đưa tiền cho Hùng và hết 10% số tiền thắng cược.
Ngày 3 tháng 9, đội chống buôn lậu phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Thanh Hóa và đội quản lý thị trường số 9.
Đã phối hợp kiểm tra phát hiện và thu giữ một khối lượng lớn đồ chơi kích động bạo lực.
Qua kiểm tra hành chính tại cơ sở kinh doanh của bà Lê Thị Thanh ở chợ Vườn Hoa, thành phố Thanh Hóa.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và lập biên bản thu giữ 2.000 khẩu súng nhựa do Trung Quốc.
Sản xuất không có giấy tờ theo quy định.
Nhận vận chuyển pháo nổ từ khu vực biên giới vào nội địa, đối tượng Hà Đức Bình.
Trú tại xã Liên Hòa, huyện Lập Thạch của tỉnh Vĩnh Phúc đã bị công an huyện Văn Lãng bắt quả tang.
Khi đang trên đường mang pháo vào nhà cất giấu.
Tại đường mòn Gốc Nhãn thuộc thôn Khơ Đa, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng.
Tổ công tác công an huyện Văn Lãng của tỉnh Lạng Sơn phối hợp với đồn biên phòng Tân Thanh.
Đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Bình khi đang vận chuyển 18 hộp pháo giàn.
Với tổng trọng lượng 25,5 kg.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc này.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.